Nước lũ dâng cao gây ngập tại một số vùng sung yếu, vùng trũng ven sông lớn tại Quảng Ngãi.
Ngay trong chiều nay, Chủ tịch UBND tỉnh Quảng Ngãi đã đi kiểm tra thực tế.
Và chỉ đạo công tác ứng phó với mưa lũ và hoàn lưu sau bão.
Tại vùng rốn lũ xã Bình Minh, huyện Bình Sơn, nước lũ dâng cao gây chia cắt đường dân sinh.
Dẫn vào trung tâm xã, các khu dân cư ven sông Trà Bồng.
Chính quyền địa phương đã di rời người, tài sản, gia súc của người dân đến nơi an toàn.
Đã bố trí nước uống và mì tôm đối với cái vùng trũng này.
Bốn tại chỗ là bây giờ cũng đang sẵn sàng.
Nếu như mà nước dâng cao thì chúng tôi cũng có phương án di dời theo cái kế hoạch đã có sẵn.
Hiện các hồ đập ở Quảng Ngãi vẫn ở mức an toàn.
Dung chứa trung bình đạt 53% dung tích thiết kế.
Tuy nhiên, miền núi vẫn liên tục mưa lớn.
Nước sông Trà Khúc, sông Vệ, Trà Bồng tiếp tục dâng cao.
Trong đó tôi lưu ý Ủy ban nhân dân các địa phương là phải chăm lo đầy đủ.
Cho bà con nhân dân không được để bất cứ hộ dân nào mà bị thiếu đói, thiếu ăn trong những ngày bão lũ xảy ra.
Dự báo trong đêm nay và ngày mai, hoàn lưu sau bão, nước sông tại Quảng Ngãi tiếp tục dâng cao.
Để bảo đảm an toàn cho người dân, các địa phương duy trì lực lượng các vùng sung yếu.
Chốt chặn các tuyến giao thông để không xảy ra những tai nạn đáng tiếc.